Tại Kon Tum đã diễn ra hội thao kỹ thuật phòng cháy chữa cháy lần thứ 6 năm 2016.
Với sự tham gia của 28 đơn vị, với gần 300 vận động viên, đại diện cho hơn 600 đội dân phòng.
Phòng cháy chữa cháy cơ sở trên địa bàn toàn tỉnh.
Tại hội thao, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Kon Tum.
Đã thao diễn nhiều tình huống giả định như chữa cháy và cứu hộ trong trường hợp có đám cháy lớn ở nhà cao tầng.
Tiếp sức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ với đội hình cá nhân chạy 100 m vượt chướng ngại vật.
Sử dụng chăn chiên chữa cháy và đội hình cá nhân chạy 100 m vượt chướng ngại vật sử dụng bình chữa cháy.
Được biết đến nay tỉnh Kon Tum đã thành lập được hơn 600 đội dân phòng.
Phòng cháy chữa cháy tại các cơ quan, đơn vị thuộc ba khối cơ quan hành chính.
Khối doanh nghiệp và khối dân phòng trên địa bàn toàn tỉnh.